Ra tại tổ 4 phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng khiến 3 người tử vong, một người bị thương. Được biết, gia đình bà Trương Thị Hoa sinh năm 1958 là chủ hộ, có 5 người sống.
Các đối tượng trong băng nhóm. Công an thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi người dân ai là nạn nhân của băng nhóm tội phạm nêu trên liên hệ ngay phòng cảnh sát hình sự địa chỉ 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1 hoặc liên hệ điều tra viên Nguyễn Hồng Huynh số điện thoại 0976 030 303 để trình báo và được hỗ trợ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Hiền, 29 tuổi, ngụ tại phố Núi Đỏ, phường Bầu Sen, thành phố Long Khánh để điều tra về hành vi cướp tài sản. Trước đó vào sáng ngày 23 tháng 4, khi bà Lý Vinh Phương ngụ tại xã Bình Lộc, thành

bạn thân hùng là người nghiện do thiếu tiền tiêu xài nên thực hiện hành vi cướp tài sản của người đi đường

em tạm thời chưa có công việc
Thành phố hoạt động rất hiệu quả nên là những cái tội phạm cướp giật tài sản gây thương tích.
Tài sản giảm rõ rệt. Đối tượng Lê Mạnh Cường vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành.

Là người nghiện, do thiếu tiền tiêu xài nên thực hiện hành vi cướp tài sản của người đi đường. Em thiếu tiền tiêu xài cá nhân, em tạm thời chưa có công việc gì, em cướp tài sản để sử dụng cá nhân. Em đã sử dụng một con dao gọt trái cây đe dọa nạn nhân. Ngoài công tác đấu tranh với các loại tội phạm, Công an thành phố Nam Định cũng tăng cường tuyên truyền đến người dân.
Nâng cao ý thức tự phòng, tự quản, tránh sơ hở để các đối tượng xấu lợi dụng phạm tội.
Đề nghị là những bậc phụ huynh thì quan tâm quản lý con em mình trong công tác vui chơi.
Tránh để phát sinh những mâu thuẫn, phát sinh những tội phạm cố ý gây thương tích tại các khu vui chơi công cộng.
Cái thứ hai là phụ nữ trẻ em đi ra đường thì cố gắng quản lý tài sản.
Không mang theo những cái tài sản có giá trị, sơ hở để đối tượng cướp giật tài sản lợi dụng hoạt động.
Đặc biệt là cái việc quản lý tài sản ở các hộ gia đình và các cơ quan doanh nghiệp và ban đêm đi ngủ.
Thì cần phải khóa cửa cẩn thận, tăng cường ánh sáng hàng rào tại các cơ quan nhà nước.
Và để phòng ngừa các loại tội phạm trộm đột nhập.
Mong rằng qua những vụ việc và cảnh báo của cơ quan chức năng.
Sẽ là bài học cảnh giác hữu ích cho mọi người để có biện pháp tự quản, tự phòng.
Không để tội phạm có cơ hội hoạt động.
Khi phát hiện dấu hiệu nghi vấn của tội phạm.
Người dân nên cung cấp thông tin đến cơ quan công an gần nhất để kịp thời phối hợp xử lý.
Góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng.

Định, tỉnh Nam Định. Và đối tượng Lê Văn Toàn, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại 17 ngách 44 trên 35.
Nhân Hòa, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
điều truyền hình công an nhân dân và văn phòng cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện